Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, sau khi truyền hình nhân dân phản ánh về tình trạng một số địa phương trong tỉnh đã cho tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất khi chưa đầu tư hoàn thiện hạ tầng.
Chủ tịch UBND tỉnh đã có công văn yêu cầu ra soát, xử lý sự việc này.
Theo đó, ngày 12 tháng 4, Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu Sở Tài nguyên Môi trường, các huyện, thị xã, thành phố Huế, Trung tâm Phát triển Quỹ đất rà soát báo cáo Ủy ban Nhân dân tỉnh.
Việc tổ chức đấu thầu quyền sử dụng đất khi chưa đầu tư hạ tầng kỹ thuật, có phương án khắc phục và đầu tư hoàn thành hạ tầng kỹ thuật để bảo đảm quyền lợi cho người trúng thầu đấu giá quyền sử dụng đất.
Đồng thời giao Sở Tài nguyên và Môi trường rà soát việc đầu tư hoàn thành hạ tầng kỹ thuật trước khi tham mưu xác định giá đất cụ thể để đấu giá quyền sử dụng đất.
Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố Huế tổ chức đấu giá quyền sử dụng đất phải bảo đảm các điều kiện theo quy định của pháp luật và chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh.